Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Liên quan đến vụ phá rừng quy mô rất lớn xảy ra tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Sáng ngày 9 tháng 4, Tri cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk cho biết, qua quá trình mở rộng kiểm tra hiện trường.
Các lực lượng chức năng đã xác định được diện tích rừng bị phá là gần 400 ha.
Theo đó, sau khi tiếp nhận thông tin về vụ phá rừng, từ ngày 1 tháng 4.
Các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức kiểm tra, khám nghiệm hiện trường.
Đến nay đã xác định được diện tích rừng bị phá là hơn 387 hectare ở các tiểu khu 205, 202 thuộc xã Ia Tờ Mốt.
Huyện Ea Súp quản lý bảo vệ. Thời gian phá rừng xảy ra vào khoảng nửa cuối tháng 3 năm 2022.
Tại hiện trường, nhiều khoảnh rừng đã bị phá trắng, hàng ngàn cây rừng đường kính từ 10 đến 20 cm bị cưa hạ vẫn nằm la liệt.
Trước vụ việc nghiêm trọng trên, UBND tỉnh đang tập trung chỉ đạo các cấp, ngành, lực lượng chức năng.
Khẩn trương kiểm tra, đo đếm diện tích.
Rừng bị tác động, tính toán chữ lượng khối cây bị cưa hạ, làm căn cứ để xử lý nghiêm vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Trong 3 tháng đầu năm 2022, Hải quan Hà Tĩnh đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 18 vụ buôn lậu.
Gian lận thương mại, trị giá hàng vi phạm và tiền phạt 123,7 triệu đồng.
Theo đó, với việc triển khai quyết liệt, đồng bộ nhiều giải pháp, quý 1 năm 2022.
Cục Hải quan Hà Tĩnh thu ngân sách nhà nước đạt 2.390 tỷ đồng.

Chỉ tiêu do Bộ Tài chính, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh giao.
Đặc biệt trong công tác chống buôn lậu và gian lận thương mại 3 tháng đầu năm.
Đơn vị đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 18 vụ vi phạm, trị giá hàng vi phạm và tiền phạt 123,7 triệu đồng.
Phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn phát hiện bắt giữ 7 vụ buôn lậu.
Vụ pháo nổ và 4 vụ trên 6 đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện Cục Hải quan Hà Tĩnh đang tiếp tục tập trung triển khai các kế hoạch.
Chương trình công tác năm 2022 để hoàn thành các chỉ tiêu được giao ở mức cao nhất.
Sau thời gian dài tích cực điều tra, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã kết luận.
Điều tra, đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Trần Thị Hà, chú tỉnh Đồng Nai về tội cho vai lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Trước đó, qua điều tra các vụ án trên địa bàn, công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai phát hiện.
Trần Thị Hà đang có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự nên tiến hành bắt giữ.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định bị can Hà cho nhiều người vay tổng số tiền hơn 2 tỷ.
Với lãi suất từ 134% đến 331% một năm, thu lợi bất chính hơn 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, nhằm thu hút du khách trong nước và quốc tế, nhất là vào dịp cao điểm hè sắp tới.
Hà Nội đã nhanh chóng xây dựng, làm mới các sản phẩm độc đáo trên địa bàn thành phố.
Sau một thời gian dài chịu ảnh hưởng của dịch bệnh, du lịch thủ đô đã dần trở lại và khẳng định vị thế của mình.
Chùa Thầy, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội. Khung cảnh đậm chất làng quê và những hoạt cảnh của người Việt xưa.
Tất cả đều được tái hiện sống động trong vở thực cảnh Tinh Hoa Bắc Bộ bằng hiệu ứng âm thanh và ánh sáng.
Đã khiến các du khách không rời mắt bởi những câu chuyện đặc sắc về con người, văn hóa Việt.
Đây cũng là một trong những sản phẩm du lịch được Hà Nội làm mới sau 2 năm gián đoạn vì Covid-19.
Từ cái không gian âm nhạc, nhất là cái tiết tấu về âm nhạc, nó đậm cái chất văn hóa Bắc Bộ.
Và cái người miền Nam của mình chứng kiến được cái thực cảnh này.
Nó dâng trào cái cảm xúc.
Trong tương lai thì khi mà ở Phú Yên và một số vùng khác mà khách của công ty mình.
Mình sẽ đem về đây và sẽ tổ chức thiết kế một cái chương trình xuống dưới đây.
Đây là một trong những điểm không thể nào bỏ qua được trong chương trình của mình.
Tại nhà hát Múa rối nước Việt Nam, nhiều đơn vị lữ hành và khách tham quan đã có mặt tại đây.
Để đón xem vở diễn múa rối nước mang tên Âm vang đồng quê.
Sau một thời gian dài ngừng hoạt động, vở diễn này nhận được sự đánh giá cao của các đơn vị lữ hành.
Thì mình thấy các bạn ấy đầu tư khá là quy mô và ánh sáng từ con người.
Từ trang phục, từ tất cả những cái nội dung của câu chuyện ấy thì nó khá hay.
Và sau đại dịch, chúng tôi rất mong muốn là lại khởi động lại và cũng hy vọng và tin rằng.
Với cái chất lượng nghệ thuật của nhà hát, với dịch vụ của nhà hát luôn luôn được đổi mới.
Với tất cả những cái mà chúng tôi cố gắng nỗ lực thì khán giả sẽ quay trở lại, khách du lịch cũng sẽ quay trở lại.
Đến thời điểm này.
Điểm du lịch tại thủ đô đã chuẩn bị mọi điều kiện để đón khách từ cơ sở vật chất, nguồn nhân lực.
Đặc biệt, để phục vụ du khách trong dịp cao điểm hè.
Hà Nội đã xây dựng chuỗi sản phẩm du lịch gắn với thế mạnh của từng địa phương.
Bên cạnh đó, công tác phòng dịch cũng được ngành du lịch thủ đô đặc biệt chú trọng.
Khi tại mỗi điểm du lịch đều bố trí khu cách ly riêng.
Đối với các du khách chẳng may khi tham gia tham quan du lịch thì có bị nhiễm hoặc nghi nhiễm F0.
Thì sẽ được cách ly và có xử lý theo.
Phương án đã được phê duyệt.
Đơn vị mà lữ hành cũng như điểm đến thì họ cũng phải là tập huấn cho đội ngũ.
Là nhân viên của mình là có cái tinh thần chia sẻ, động viên, hỗ trợ cho du khách bị F0.
Ngoài việc làm mới các sản phẩm du lịch, tạo sự đa dạng phong phú cho du lịch Hà Nội.
Các doanh nghiệp và chính quyền thủ đô cũng đang tích cực triển khai việc quảng bá.
Xúc tiến du lịch tới nhiều địa phương trên cả nước.
Cùng với lễ hội du lịch Hà Nội năm 2022.
Hà Nội đến để yêu sẽ diễn ra vào giữa tháng 5 tới.
Hà Nội kỳ vọng trong năm 2022 sẽ đón trên 10 triệu lượt khách.
Thưa quý vị, bên cạnh du lịch nghỉ dưỡng thì một vài năm trở lại đây.
Du lịch theo hình thức cắm trại tự phát lại được nhiều khách du lịch quan tâm và lựa chọn.
Mọi người thường tìm đến những nơi còn hoang sơ, yên bình để tận hưởng kỳ nghỉ của mình.
Tuy nhiên, hình thức du lịch cắm trại theo kiểu tự phát này cũng đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Nhất là đối với những người mới tham gia.
Và để hiểu rõ hơn về những ưu điểm và nhược điểm khi tham gia trào lưu cắm trại theo kiểu tự phát này.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Vắng vẻ đến yên bình, hoang sơ mộc mạc, nhưng không vì thế mà thiếu đi sự thú vị và độc đáo.
Đó là cảm nhận của nhiều du khách sau khi trải nghiệm du lịch theo hình thức cắm trại tự phát như thế này.
Bên cạnh đó, du lịch cắm trại còn cho du khách cảm nhận hòa mình với thiên nhiên.
Khi mọi thứ đều trở nên gần gũi và đơn giản.
Một chuyến đi không cần quá cầu kỳ, không tốn quá nhiều chi phí.
Vẫn đáp ứng đầy đủ nhu cầu nghỉ ngơi, khám phá cho những người yêu thích du lịch trải nghiệm.
Có lẽ đó cũng là lý do mà du lịch cắm trại đã thực sự thu hút du khách trong thời gian qua.
Nhất là đối với các bạn trẻ.
Phải nói rằng là rất là mới với cả những cái gia đình như chúng tôi.
Chúng tôi có cơ hội được cắm trại này, được ngủ trong lều này.
Có không gian nói chuyện nó khác với cả những cái nơi mà mình đã từng đến.
Nó thoải mái là lịch trình của mình thì mình muốn đi đâu thì mình đi.
như lại là
Là mình về thiên về khám phá.
Còn cái khuyết điểm của nó thì nó không được an toàn.
Nó không được tổ chức bài bản.
Tuy nhiên, sau những buổi cắm trại dã ngoại kết thúc.
Thì chính nơi được gọi là yên bình ban đầu lại trở thành những bãi rác.
Bên cạnh đó, những nơi quá vắng vẻ đôi khi còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn cho chính du khách khi đi du lịch.
Cái khu vực ở các cái bờ sông.
Các khu vực mà các cái địa điểm đẹp.
Ao hồ sông suối.
Thì mọi người khi du lịch trải nghiệm ở đây thì thường không khai báo với địa phương.
Dẫn đến là trong quá trình mà du lịch trải nghiệm, đặc biệt là có những người ở qua đêm.
Sẽ gây nên cái tình trạng là có thể là gây mất trật tự.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Ví dụ là xảy ra những cái hiện tượng trộm cắp.
Thậm chí là nếu như mà không may có thể gặp phải những cái trường hợp nguy hiểm.
Nhưng những tên trộm hung dữ có thể là gây nguy hiểm đến tính mạng.
Có những trường hợp là.
Và đốt củi để sưởi ấm vào mùa đông hoặc là đốt để cắm trại.
Dẫn đến là gây ra những cái hiện tượng cháy rừng.
Và thậm chí thì còn gây ảnh hưởng lớn đến các cái sinh hoạt chung của những người dân bản địa.
Trước đó tháng 7 năm 2020, tại đường Quang Hải Vân.
Lợi dụng địa hình hoang vắng, đối tượng Lê Nhật.
Đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của nhóm người đang tổ chức cắm trại.
Tại cơ quan công an, Nhật khai nhận.
Đã nấp trong rừng theo dõi nhóm người cắm trại.
Chờ cho đến khi mọi người đi ngủ thì vào trong lều.
Lấy trộm 26 triệu đồng tiền mặt cùng hai điện thoại di động của nạn nhân.
Trên thực tế, việc bị mất trộm đồ khi đi du lịch cắm trại là vấn đề xảy ra khá thường xuyên.
Không chỉ là vấn đề mất an ninh trật tự, du lịch cắm trại tự phát.
Còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho chính bản thân những người tham gia.
Nhiều vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra, trong đó có những người phải trả giá bằng tính mạng.
Khi đi du lịch trải nghiệm, khi không nắm bắt được địa hình địa vật.
Thì có thể gặp phải những cái tai nạn đáng tiếc.
Và đặc biệt là trong thời gian vừa qua đã gặp phải một số trường hợp.
Thứ nhất là khi đi thì gặp phải những cái sự cố tai nạn giao thông.
Hoặc là khi đi leo núi, khi đi tham quan, khi đi di chuyển vào trong rừng.
Thì gây bị lạc rơi xuống các cái vách núi.
Hoặc là bị trượt chân ở những cái hồ nước hoặc là các cái sườn núi.
Dẫn đến là gây các cái tai nạn thương tích không đáng có.
Để mỗi chuyến đi chơi, cắm trại được an toàn.
Thì mỗi du khách phải tự trang bị cho mình những kỹ năng cần thiết.
Luôn chú ý các điều kiện đảm bảo an toàn.
Nghiên cứu kỹ địa điểm sẽ tới, xem trước dự báo thời tiết.
Để chuẩn bị các trang thiết bị phù hợp.
Chuẩn bị đầy đủ vật dụng cần thiết như quần áo, đồ vệ sinh cá nhân.
Thức ăn khô, dụng cụ tạo lửa, dụng cụ phát sáng.
Một số loại thuốc và dụng cụ y tế thông dụng.
Trước khi tiến hành cắm trại ở bất kỳ địa điểm nào.
Cần xin phép chính quyền địa phương.
Lưu lại số điện thoại của cơ quan công an.
Và điện thoại của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ 114 để được hỗ trợ kịp thời.
Luôn đi cùng và trông chừng trẻ nhỏ trong mọi hoạt động.
Đặc biệt là các hoạt động mạo hiểm như leo núi, bơi lội.
Khi di chuyển tìm đường thì bạn nên đánh dấu ở các khu vực đấy.
Để tránh trường hợp là chúng ta đi theo một cái vòng tròn.
Nếu trời tối mà bạn hạn thì chúng ta nên hạn chế di chuyển.
Mà tìm một vị trí cao và rộng rãi, tán cây không quá um tùm.
Để chúng ta có thể phát tín hiệu bằng đèn flash điện thoại.
Hoặc đèn pin hoặc đốt lửa mà khi cảm thấy mệt.
Thì không tìm được ra bạn nên ngủ lại để sáng ngày mai.
Để tiếp tục tìm được con đường tiếp theo.
Sau những ngày bận rộn công việc và học tập.
Cuối tuần luôn là kỳ nghỉ được các gia đình trông đợi.
Để thư giãn nghỉ ngơi.
Thay vì chi phí tốn kém cho việc thuê dịch vụ ăn uống.
Nghỉ ngơi, thời gian di chuyển đến các địa điểm du lịch.
Nhiều người đã tận dụng những ngày cuối tuần.
Để tổ chức một chuyến dã ngoại.
Và tất nhiên mỗi du khách hãy chọn cho mình một điểm đến an toàn.
Để mỗi chuyến đi trở thành một kỷ niệm đẹp khi trở về nhà.
Sau gần 2 tháng phải tạm dừng.
Đã thông quan trở lại.
Tuy nhiên, lượng hàng thông quan vẫn rất nhỏ giọt.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 20 xe hàng được thông quan.
Trong 3 ngày qua, lượng hàng hóa được thông quan.
Chủ yếu là hàng tồn đọng ở cửa khẩu.
Từ tháng 12 năm 2021 đến nay.
Còn xe hàng của Việt Nam xuất sang bên kia.
Vẫn phải nằm trong bãi.
Ba tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu thủy sản.
Ước đạt 2,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 40% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, xuất khẩu tôm vẫn chiếm tỷ trọng cao.
Quý I năm 2022, giá trị xuất khẩu tôm của Việt Nam.
đạt hơn 900 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 37% so với cùng kỳ.
Đây thực sự là tin vui cho doanh nghiệp và bà con nông dân.
Sau thời gian dài chịu ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Làm đứt gãy nhiều chuỗi sản xuất.
Trong quý 1 năm 2022, ngành hàng không Việt Nam.
Đã tăng trưởng tới hơn 400% lượng khách quốc tế.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Và hoàn toàn có khả năng lội ngược dòng.
Khi duy trì được mức tăng trưởng 8 mười một năm về hành khách.
Và 10 mười hai về hàng hóa.
Tuy nhiên, hiện còn 8 quốc gia chưa mở lại.
Các chuyến bay thường lệ đi và đến Việt Nam.
Ngành hàng không kỳ vọng khi các đường bay quốc tế.
Được mở lại hoàn toàn ngay trong quý 2.
Thị trường hàng không sẽ được hồi phục hoàn toàn.
Như thời điểm trước dịch.
Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Lượng khách đến Quảng Ninh đã đạt trên 38.700 khách.
Trong đó, Vịnh Hạ Long đón gần 5.100 khách.
Bảo tàng Quảng Ninh đón khoảng 1.100 khách.
Khu di tích danh thắng Yên Tử đón gần 3.050 lượt khách.
Đền Cửa Ông đón khoảng 2.000 khách.
Chùa Ba Vàng đón 4.000 khách.
Khu vui chơi giải trí Sun World Hạ Long Complex đón 8.000 khách.
Khách lưu trú đạt trên 7.400 khách.
Có thể thấy hiệu quả của các chính sách kích cầu.
Và sự nỗ lực của các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch.
Thời gian qua đã mang đến những trái ngọt.
Cho ngành du lịch Quảng Ninh.
Sau 2 năm chịu ảnh hưởng của dịch bệnh.
Ngày hôm nay cả nước cùng nhau hướng về lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Trong dịp lễ đặc biệt này, làng nghề bánh chưng bánh dày Hùng Lô.
Tại tỉnh Phú Thọ đang gấp rút làm bánh chưng bánh dày.
Với số lượng lớn để phục vụ cho lễ giỗ tổ.
Và theo đơn đặt hàng của nhiều người dân tại nhiều tỉnh thành.
Và những hình ảnh tại làng nghề truyền thống này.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
Chúc quý vị có ngày nghỉ lễ an toàn và ý nghĩa.
Ngay từ đầu tháng 3 âm lịch.
Lượng đơn đặt bánh chưng, bánh dày của gia đình anh Nguyễn Văn Tư.
Một trong những hộ dân tại làng nghề Hùng Lô tăng lên cao.
Thông thường mỗi ngày gia đình anh chỉ gói khoảng 50 đến 70 cái bánh chưng.
Nhưng trong dịp lễ giỗ tổ.
Số lượng tăng lên từ 500 đến 700 cái một ngày.
Gấp khoảng 10 lần so với ngày thường.
Vào những cái dịp lễ hội đền Hùng này.
Thì là cái việc làm bánh chưng bánh dày của gia đình mình.
Tăng lên 5 đến 10 lần so với ngày bình thường.
Vì cái lượng bánh khách đặt.
Các đơn hàng, các cơ quan đơn vị đặt rất là nhiều.
Ngày bình thường mình chỉ làm từ 70.

Những ngày này có mình làm hàng 500-700 cái, có hàng ngày hàng nghìn cái.
Để làm ra được một chiếc bánh chưng ngon.
Giữ được hương vị.
Phải trải qua rất nhiều công đoạn.
Từ việc chọn lựa nguyên liệu.
Trà nếm gia vị, nấu bánh.
Cũng vẫn là những nguyên liệu quen thuộc như gạo nếp.
Đậu xanh, thịt ba chỉ, lá rong.
Nhưng với nhiều người.
Khi một lần thưởng thức bánh chưng Hùng Lô.
Mang một hương vị rất đặc biệt.
Không thể nào lẫn được của những chiếc bánh truyền thống.
Nơi mảnh đất đền Hùng.
Bánh chưng, bánh làm bánh chưng bánh dày.
Thứ nhất là nó thứ nhất tiếp nối cái truyền thống.
Của cha ông để lại.
Là cái về cái bánh chưng bánh dày.
Từ thời vua Hùng.
Là bánh chưng bánh dày này thì là.
Mình là thứ nhất là tri ân cái công đức của tổ tiên, của các vua Hùng đã.
Tổ tiên để lại.
Thứ hai là những cái bánh chưng, bánh dày này.
Là những cái sản vật.
Là những cái sản phẩm làm từ nông nghiệp.
Nên là nó rất có ý nghĩa.
Và mình sẽ cố gắng duy trì và phát triển.
Mình cũng nghe tên cái làng truyền thống này.
Thì cũng rất là lâu rồi.
Thường thường thì cũng thấy mọi người.
Đến đây đặt.
Thì hôm nay mình cũng đến đây để đặt.
Một số cho công ty.
Hương vị là có đặc trưng của sự truyền thống.
Thơm của mùi nếp và.
Thì có độ thịt rất là ngậy.
Được coi là cái nôi của nghề gói bánh chưng truyền thống.
Sang vua Hùng vào dịp giỗ tổ Hùng Vương.
Cho đến bây giờ.
Người dân làng Hùng Lô đã mở rộng.
Nghề gói bánh chưng gắn với phát triển du lịch.
Bánh chưng Hùng Lô không chỉ góp phần phát triển kinh tế.
Mà còn trở thành sản phẩm du lịch đặc sắc của tỉnh Phú Thọ.